Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Thay mặt Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng về quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, thể hiện ở chiều sâu của quan hệ chính trị, sự hợp tác chặt chẽ và hiệu quả về quốc phòng, an ninh và sự chuyển biến tích cực của hợp tác kinh tế, giáo dục, văn hóa, khoa học kỹ thuật, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước.
Đánh giá cao việc hai bên đã phối hợp tổ chức rất thành công các hoạt động của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn mười chín.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, nâng cao chất lượng các cơ chế hợp tác sẵn có, tăng cường hợp tác chặt chẽ về an ninh, quốc phòng, triển khai đúng tiến độ và có chất lượng các dự án hợp tác, kịp thời giải quyết các khó khăn, vướng mắc để không ngừng nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế, thương mại giữa hai nước.

Thông báo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về kết quả triển khai các hoạt động phong phú, thiết thực trên phạm vi cả nước Lào trong khuôn khổ năm đoàn kết, hữu nghị nhằm kỷ niệm 55 năm quan hệ ngoại giao và 40 năm ký hiệp ước hợp tác và hữu nghị Lào Việt Nam.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Vun đắp, tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.